Tại quán ăn đêm ở tổ dân phố Đội Cấn, thị trấn Vĩnh Tường đã xảy ra vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên.
Vụ hỗn chiến khiến anh Dương Văn Lục sinh năm 1991 ở Đông Triều, Quảng Ninh bị đâm tử vong.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến 13 giờ cùng ngày, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ nghi phạm.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Thành Nam và Trần Tuấn Anh để điều tra về hành vi giết người.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Thái Nguyên đã xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Dương Thị Vân Nga, sinh năm 1975, trú tại xã Hà Châu, huyện Phú Bình.
Về hành vi cung cấp thông tin xúc phạm uy tín của Ủy ban nhân dân xã Úc Kỳ, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Trước đó, Ủy ban nhân dân xã Úc Kỳ triển khai kế hoạch thu gom xử lý rác thải, bảo vệ môi trường, phòng chống dịch bệnh.
Trong quá trình thực hiện đã phát hiện và xử phạt vi phạm hành chính đối với con dâu của Nga về hành vi vứt rác thải sinh hoạt ra môi trường.
Sau khi con dâu bị xử phạt, Nga đã dùng tài khoản Facebook của mình là Dương Nga đăng tải bài viết với ngôn ngữ.
Thô tục xúc phạm hoạt động thường xuyên của chính quyền xã Úc Kỳ trên mạng xã hội.
Tại cơ quan công an, Nga khai nhận do nhận thức hạn chế đã đăng tải thông tin nhằm nói xấu lực lượng chức năng.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ đã yêu cầu Dương Thị Vân Nga gỡ bỏ thông tin trên và ra quyết định xử phạt 7,5 triệu đồng.
Về hành vi cung cấp thông tin xúc phạm uy tín của tổ chức theo điểm G khoản 3 điều 66 Nghị định 174/2013 NDCP của Chính phủ.
Chỉ đạo triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác tháng 3 năm 2020.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, tháng 2 năm 2020, lực lượng công an nhân dân đã nắm chắc tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước những chủ trương, giải pháp phù hợp bảo vệ chủ quyền, bảo đảm an ninh, lợi ích quốc gia.
Thực hiện có hiệu quả các chính sách đối ngoại, góp phần ổn định tình hình kinh tế xã hội của đất nước.
Công an các đơn vị địa phương đảm bảo tốt an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thực hiện nghiêm túc quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh, góp phần quan trọng trong công tác phòng ngừa kiểm soát dịch bệnh COVID-19. Bộ Công an đã tập trung triển khai các kế hoạch, phương án, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự liên quan đến.

Cố gắng khắc phục khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương trong tháng 2.
Thời gian tới, tình hình an ninh trật tự dự báo sẽ phức tạp hơn.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời báo cáo với Bộ, tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp phù hợp về đối nội, đối ngoại.
Tạo môi trường hòa bình, ổn định, phục vụ phát triển kinh tế xã hội. Tiếp tục triển khai kế hoạch đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện cấp quốc gia.
Quốc tế năm Chủ tịch ASEAN 2020, các mục tiêu trọng điểm, hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế.
Tổng kết cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, kịp thời biểu dương.
Khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc, nhân rộng những cách làm hay, đồng thời làm rõ những khó khăn vướng mắc, hạn chế.
Để rút kinh nghiệm và đề xuất giải pháp thực hiện tốt hơn các cao điểm sau, đảm bảo các điều kiện để triển khai Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, đảm bảo các điều kiện để triển khai Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương khẩn trương hoàn thành việc triển khai công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã tại 100% địa bàn để bố trí sắp xếp nhân sự phù hợp với công tác đại hội Đảng bộ cấp cơ sở ở địa phương.
Tiếp tục theo dõi sát diễn biến của dịch bệnh COVID-19, thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ về phòng chống dịch.
Chủ động tham mưu phối hợp chính quyền địa phương các giải pháp, biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn dịch bùng phát lây lan.
Các cơ quan báo chí, truyền hình Công an Nhân dân tập trung đưa tin tuyên truyền, định hướng dư luận và xây dựng hình ảnh người chiến sĩ Công an Nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Chiều nay 26 tháng 2 tại Hà Nội, Ban vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em Công an Nhân dân tổ chức tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2020.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ.
Công an Nhân dân nhấn mạnh, các cấp ủy lãnh đạo, chỉ huy các cấp cần nhận thức sâu sắc và xác định rõ thực hiện công tác bình đẳng giới vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em là trách nhiệm của toàn lực lượng.
Nâng cao năng lực cho phụ nữ là biện pháp cần thiết trước mắt để thúc đẩy bình đẳng giới trong công an nhân dân.
Cần phải tiếp tục tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền về bình đẳng giới để đảm bảo thực hiện mục tiêu bình đẳng giới đi vào thực chất, góp phần thúc đẩy sự phát triển của xã hội.
Công tác bình đẳng giới vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em trong Công an Nhân dân năm 2019 đã được triển khai nghiêm túc.
Nhận thức của các cấp ủy lãnh đạo, chỉ huy các cấp, của cán bộ, đảng viên và hội viên phụ nữ từng bước nâng lên.
Chú trọng hơn công tác kiểm tra giám sát việc thực hiện các mặt công tác.
Rút ra nhiều bài học kinh nghiệm trong chỉ đạo và thực hiện các giải pháp.
Ban vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em các cấp tập trung kiện toàn tổ chức phù hợp với tổ chức bộ máy mới của bộ.
Nhiều nữ cán bộ chiến sĩ công an trưởng thành và đã có những đóng góp quan trọng trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tỷ lệ lãnh đạo nữ giữ chức vụ lãnh đạo vẫn duy trì chiếm 11,84% trong tổng số lãnh đạo các cấp trong Công an Nhân dân.
Đến nay đã có 235 cán bộ nữ được điều động đảm nhiệm các chức danh công an xã tại các địa phương.
Ghi nhận đánh giá cao những kết quả đã đạt được, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng yêu cầu các đơn vị chức năng của Bộ.
Công an địa phương tập trung rà soát các văn bản quy định về chính sách và công tác cán bộ có yếu tố giới.
Đề xuất sửa đổi, bổ sung các quy định còn bất cập.
Các cấp ủy Đảng, lãnh đạo các cấp thường xuyên nắm tình hình, kiểm tra đôn đốc việc triển khai thực hiện công tác này.
Để rút kinh nghiệm trong chỉ đạo, gắn trách nhiệm của người đứng đầu với công tác cán bộ nữ tại đơn vị.
Chủ động quy hoạch, phát hiện, bồi dưỡng và bố trí cán bộ nữ, đặc biệt là chuẩn bị nhân sự cho Đại hội Đảng các cấp.
trong công an nhân dân nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm